Trung tâm hồi sức tích cực lớn nhất cả nước tại Bắc Giang dự kiến sẽ hoạt động từ ngày mai, mùng 4 tháng 6.
Cụ thể, tỉnh Bắc Giang và các lực lượng hỗ trợ tại địa phương đang gấp rút triển khai.
Lắp đặt thiết bị máy móc, hoàn thành trung tâm hồi sức tích cực ICU có quy mô lớn nhất cả nước.
Trung tâm hồi sức tích cực ICU đang được tỉnh Bắc Giang triển khai có quy mô 100 giường bệnh.
Toàn bộ trang thiết bị phục vụ cho trung tâm này do tập đoàn Sun Group tài trợ.
Và đảm bảo những tiêu chuẩn kỹ thuật cụ thể do các chuyên gia của Bệnh viện Bạch Mai.
Và tổ công tác Bộ Y tế đưa ra nhằm đảm bảo chất lượng thiết bị đạt chuẩn.
Đáp ứng yêu cầu điều trị bệnh nhân covid 19 nặng.
Đây sẽ là trung tâm hồi sức tích cực có quy mô lớn nhất cả nước.
Có hệ thống trang thiết bị đồng bộ hiện đại nhất cả nước và có tiến độ thi công nhanh.
Các đơn vị đã huy động hơn 200 người thi công liên tục ngày đêm để hoàn thành trung tâm sớm hơn dự kiến.
Để trung tâm hồi sức tích cực tại Bắc Giang đi vào hoạt động.
Bộ Y tế cũng sẽ huy động đội ngũ chuyên gia từ các bệnh viện hàng đầu về hỗ trợ vận hành trung tâm.
Phục vụ công tác điều trị bệnh nhân covid mười chín của tỉnh Bắc Giang.